Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vậy là một năm 2021 với đầy những sự biến động chưa từng thấy đã sắp trôi qua. Chắc hẳn mỗi chúng ta ai cũng hy vọng sẽ được đón một cái Tết bình an với gia đình sau một năm nhiều biến cố. Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tiếp tục gia tăng mạnh tại nhiều tỉnh thành như hiện nay, khiến nhiều người vô cùng lo lắng. Liệu Tết
Này những người xa quê có được về sum vầy với gia đình hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo thông tin từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, từ ngày 15 tháng 11 sẽ triển khai bán vé tàu Tết Nhâm Dần 2022.
Các hãng máy bay cũng đã có những thông tin săn vé máy bay Tết 2022 giá rẻ, thế nhưng nhiều bạn trẻ cho biết vẫn ngần ngại đặt mua vé vì lo sợ không biết với tình hình dịch bệnh như thế này thì Tết có được về quê hay không.
Đã 2 năm rồi chưa được về quê ăn Tết, khi nhìn thấy tình hình dịch bệnh lại đang tiếp tục gia tăng ở nhiều tỉnh thành.
Nguyễn Trần Anh Thư, 30 tuổi, ngụ tại chung cư Fresca Riverside, phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức, thở dài chia sẻ.
Từ khi Sài Gòn mở cửa là mình nuôi hy vọng nhiều lắm luôn, đến lúc các chuyến bay, chuyến xe liên tỉnh được mở lại thì càng mừng.
Đã lên kế hoạch năm nay sẽ về quê ăn Tết hết rồi, giờ thấy dịch lại gia tăng mà não nề quá, chẳng biết có được về quê ăn Tết không nữa.
Thư cho biết, mong muốn về quê bây giờ để được gặp cha mẹ, người thân như được nhân lên nhiều hơn.
Cô nói nỗi nhớ nhà bây giờ không đơn thuần.
Là lâu ngày chưa được về nhà mà trải qua cơn đại dịch vừa rồi, tự dưng cảm thấy trân trọng hơn những giờ khắc bên gia đình.
Chỉ muốn được gần ba mẹ nhiều hơn, được ăn bữa ăn đạm bạc như mẹ nấu ngày nào, thật sự rất nhớ và ước ao.
Thư cũng chia sẻ thêm, năm trước cũng vì dịch mà mình mua vé rồi đến giờ cuối phải hủy vì dịch lúc đó ở Sài Gòn phức tạp quá.
Năm nay với tình hình này, không biết phải như thế nào luôn.
Nếu không lo sợ dịch bệnh thì giờ này các năm trước là mình trộn rộn đi đặt vé về quê.
Vì ai cũng lo đặt sớm cho giá rẻ.
Còn năm nay chắc đến cận ngày, khi đã biết tình hình có được về quê hay không thì mọi người mới dám đặt vé.
Hơn nữa mình cũng lo là mình đang ở vùng dịch về quê ảnh hưởng cho gia đình và mọi người nên cũng ngần ngại và nhiều lo lắng.
Quê ở Hà Tĩnh xa xôi nên thường một năm thì Nguyễn Thị Hồng Giang, 22 tuổi.
Ngụ tại đường Đặng Hữu Phổ, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức mới về quê một lần vào dịp Tết.
Chính vì thế, trong tình hình dịch bệnh đang gia tăng như hiện nay.
Giang đang vô cùng lo lắng cho đường về quê ăn Tết năm nay.
Giang bày tỏ, chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là Tết rồi.
Chắc hẳn các bạn xa nhà như mình rất nôn nao, háo hức để về quê sum vầy cùng với gia đình.
Mình nhớ những ngày này của những năm trước, dịch bệnh còn chưa bùng phát mạnh mẽ và khi đó còn là một cô sinh viên.
Thì lúc nào cũng sắp xếp để sao đặt vé về quê càng sớm càng tốt.
Có khi còn nghỉ vài buổi học cuối vì thực sự đặt vé về quê càng sớm, giá càng rẻ và sẽ đỡ phần chi phí.
Còn năm nay.
Nghĩ tới mà thật sự rất buồn.
Tiếp mạch cảm xúc của mình, Giang nói, vừa ra trường trong thời điểm dịch bệnh và may mắn tìm được một công việc ổn định.
Nên càng phải cố gắng nhiều hơn trong công việc, cũng không được về sớm như mọi năm.
Hơn nữa với tình hình hiện nay thì nếu từ thành phố Hồ Chí Minh trở về sẽ cách ly 7 ngày.
Mà Tết, như vậy coi như là cách ly hết Tết rồi còn đâu, và sau đó lại quay lại thành phố để làm việc.
Nên thật sự mình chưa biết là có thể trở về quê ăn Tết cùng gia đình được hay không.
Hy vọng còn vài tháng nữa, dịch bệnh sẽ được kiểm soát tốt hơn để những bạn xa nhà như mình có thể về quê đón Tết cùng gia đình.
Với chàng trai Hồ Đức Lộc, 26 tuổi, ngụ trên đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức.
Tình hình dịch bệnh càng diễn biến phức tạp cũng đồng nghĩa với nỗi lòng của người con xa xứ lại thêm cồn cào và lo lắng mỗi đêm.
Lộc chia sẻ, hiện nay đi ra đường nhưng không biết ai là F1, ai là F0.
Ở các tỉnh thì số ca nhiễm lại tăng cao.
Một nửa muốn về quê vì đã xa nhà.
Quá lâu rồi, một nửa lại vì trách nhiệm của bản thân để đảm bảo an toàn cho gia đình của mình và xã hội.
Nên cứ suy nghĩ mãi là có nên về quê hay không và với tình hình này thì có được về quê ăn Tết hay không.
Cuộc sống bây giờ khó khăn quá, nhớ nhà nhớ quê nhưng lại mang gánh nặng cho mình về tiền bạc sau nhiều tháng không đi làm được.
Về trách nhiệm của bản thân trong tình hình dịch bệnh phức tạp như thế này.
Mong sao dịch mau ổn để những người con xa quê như tôi được một cái Tết bình yên và ấm áp bên gia đình.
Trên mạng xã hội.
Nhiều người dùng mạng cũng giật mình vì chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và bàn luận chuyện có về quê ăn Tết năm nay hay không.
Năm 2021 quả là một năm đau khổ vì Covid-19 với lắm bi hài.
Trên trang mạng có gần 2,5 triệu lượt yêu thích, tài khoản SC kể.
Năm qua là năm mà anh phải cầm xe để duy trì quán xá, thu nhập thì không ổn chút nào.
Nhưng may mắn tất cả người thân vẫn mạnh khỏe.
Qua cơn bĩ cực tới hồi Thái Lai, hy vọng cuộc sống sẽ sớm trở lại bình thường.
Nickname Thúy.
Trần nêu ý kiến ngắn gọn, con được về nhà là may mắn.
Facebooker Quỳnh Như bày tỏ, chỉ mong rằng khi pháo hoa dập trời,
Ai cũng đã kịp trở về nhà bên cạnh những người mình yêu, nhớ nhà quá.
Ngược lại, tài khoản Hamini phản bác, năm nay lấy đâu ra pháo hoa dập trời.
Không bị phong tỏa cách ly là mừng rồi.
Trước nhiều thông tin về mất mát, chia ly, tử biệt trong dịch COVID-19.
Tài khoản Facebook Phương Phương Nhung chia sẻ.
Và ai cũng có người thân chờ ở nhà cũng là may mắn, dịch bệnh đau xót quá.
Đồng quan điểm, nickname Hằng Phạm bộc bạch.
Đọc tin có hơn 2.000 trẻ em mồ côi vì dịch bệnh mà buồn quá.
Chị đặt câu hỏi, bao giờ mới dập được cái dịch này cho mọi người được bình yên đây nhỉ?
Một số người dân khác thì lo lắng vì chưa biết đến Tết về quê có bị cách ly 7 ngày hay không.
Chứ về ăn Tết mà cách ly 7 ngày thì hết Tết.
Một vài ý kiến khác cũng than thở.
Năm qua là một năm kinh tế buồn hoặc một năm có tất cả trừ tiền.
Trước câu hỏi bạn có về quê ăn Tết trên một số trang mạng xã hội.
Nhiều người đã để lại những bình luận khiến người đọc cười ra nước mắt.
Một số sinh viên cho biết, năm nay thật đặc biệt vì không phải canh mua vé Tết.
Do về quê nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, rồi ở tới giờ.
Ăn Tết từ 30 tháng 4 tới giờ, giờ vẫn đang ở quê, hoặc ở quê từ hè đến Tết luôn rồi.
Facebooker Nguyễn Vân Anh viết, nhớ cái cảm giác đếm từng ngày để về quê với bố mẹ quá.
Nhưng năm nay thì ăn bám bố mẹ 6 tháng rồi.
Tài khoản Linh Nhi bình luận, bữa nay chả thích Tết.
Hay về quê hay đi đâu nữa rồi, chỉ mong hết dịch sống trong cuộc sống bình yên.
Không lo sợ là đủ rồi.
Nickname Phùng Hùng thì nói, mong cho dịch hết chứ Tết này về dính cách ly thì chán.
Trong khi đó, bạn Đỗ Khắc Thao phân vân, không biết năm nay có nên về nhà hay không nữa.
Hiện đang ở Sài Gòn và nhà ở Hà Nội, về thì sợ phải cách ly thì cũng hết Tết.
Hoặc sợ lỡ mang bệnh về lây cho gia đình.
Anh Trần Công Thọ trải lòng, 3 năm rồi chưa được về quê ăn Tết với gia đình.
Cứ mỗi lần đặt vé xong rồi lại gần đến Tết phải hủy vé.
Năm nay, vừa dự tính đặt vé thì lại nghe tin dịch bùng lên ở quê nhà, nghĩ mà nó buồn các bác ạ.
Trước những lo lắng của người dân về một cái Tết đoàn viên với gia đình.
Thì diễn biến của dịch bệnh thời gian này được dự báo là có nguy cơ bùng phát trở lại.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng, miền Bắc vào mùa lạnh.
Sắp đến dịp Tết sẽ diễn ra rất nhiều hoạt động đông người.
Nên quan ngại về nguy cơ bùng phát dịch COVID-19.
Đại biểu Lưu Văn Đức Đắk Lắk đã đề nghị Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Dự báo diễn biến dịch COVID-19 trong thời gian từ đây đến hết năm 2022 như thế nào?
Trả lời câu hỏi này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nêu rõ.
Việc dự báo và đặc biệt dự báo đối với COVID-19 là hết sức khó khăn.
Ông nói cho đến thời điểm hiện nay, các nước trên thế giới hầu hết chưa có dự báo mang tính dài hạn.
Tổ chức Y tế Thế giới chỉ đưa ra khuyến cáo chung là đại dịch COVID-19 không thể kết thúc trong năm 2022.
Mà có thể kéo dài đến năm 2023, lúc đó hy vọng sẽ trở thành một bệnh theo mùa và bệnh đặc hữu.
Còn không thể khẳng định được việc dự báo như vậy.
Một số nước cũng đưa ra những dự báo mang tính ngắn hạn.
Bởi vì đại dịch lần này xuất hiện chưa từng có trong tiền lệ và có những biến chủng thay đổi liên tục.
Trước đây, với chủng tốc độ lây lan ở mức độ vừa phải.
Nhưng biến chủng Delta thì tốc độ lây lan rất nhanh và mạnh.
Cho nên việc dự báo rất khó khăn, khó thực hiện, Bộ trưởng Long lý giải.
Người đứng đầu ngành y tế chỉ.
Rõ, trong báo cáo Chính phủ đã gửi Quốc hội và báo cáo với Trung ương.
Bộ nhìn nhận một cách rất thẳng thắn những tồn tại, yếu kém trong vấn đề dự báo tình hình.
Ở một số địa phương chưa đúng, chưa sát với thực tế, thậm chí ngay ở các đơn vị trung ương.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc, trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để ngày càng có kinh nghiệm.
Có nhiều kỹ thuật hơn về việc dự báo, ông Long nói thêm.
Vấn đề về dự báo từ nay đến hết năm 2022.
Theo Bộ trưởng Long, trong thời gian qua, khi chúng ta chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, đáp ứng hiệu quả đối với COVID-19, một số địa phương đã có dấu hiệu dịch tăng trở lại.
Và đây là vấn đề rất quan ngại.
Do đó, theo ông Long, Chính phủ, Thủ tướng, Bộ Y tế và các đơn vị chức năng liên tục có những chỉ đạo.
Đối với các địa phương tiếp tục tăng cường biện pháp về phòng chống dịch.
Từ nay đến cuối năm, chúng tôi cho rằng tình hình dịch sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bởi vì hiện nay chúng ta gần như trở lại trạng thái bình thường, đã xuất hiện những tâm lý chủ quan.
Đặc biệt có một bộ phận người dân không áp dụng những biện pháp theo những khuyến cáo của cơ quan y tế như là 5K.
Chúng tôi cho rằng có một số nguyên nhân khác nữa, đó là vấn đề thời tiết.
Nhất là đối với khí hậu lạnh của miền Bắc, rồi khi Tết đến có những hoạt động tập thể đông người.
Đây cũng là những vấn đề chúng tôi quan ngại đối với tình hình dịch từ nay đến cuối năm, ông Long nhấn mạnh.
Qua đây, Bộ trưởng Bộ Y tế cũng lưu ý, đối với các địa phương phải hết sức quan tâm với vấn đề phòng chống dịch.
Từ nay đến cuối năm và đến đầu năm 2022, đối với các địa phương phải.
Tăng phủ vaccine càng nhanh càng tốt để giảm được ca mắc và giảm được ca tử vong.
Vì vậy, công tác phòng chống dịch từ nay đến cuối năm và đầu năm 2022.
Chúng tôi vẫn coi là một trong những trọng tâm, trọng điểm cần ưu tiên theo đúng tinh thần nghị quyết 128, ông Long nói thêm.
Vậy là chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến Tết.
Quý vị có dự định về quê ăn Tết hay không?
Hãy cùng chia sẻ ý kiến của mình phía dưới phần bình luận cho chúng tôi được biết.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại